Ngày nay, công nghệ thông tin đã tác động tới mọi mặt của đời sống kinh tế xã hội.
Trong phần ý kiến và dư luận kỳ này, chúng tôi xin được dành thời lượng để bàn về câu chuyện.
Của ngành kinh doanh khách sạn và địa điểm lưu trú du lịch trên địa bàn thành phố.
Trong thời đại công nghệ số.
Nhưng trước hết, mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức thời sự nổi bật trong tuần.
Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng cơ quan đầu tư bang Selangor.
Malaysia tổ chức hội thảo cơ hội đưa hàng vào thị trường Malaysia.
Tại hội thảo, các chuyên gia đã chia sẻ thông tin tổng quan về thị trường Malaysia.
Tầm quan trọng cũng như điều kiện để đạt được chứng nhận Halal tại thị trường các nước Hồi giáo.
Cũng như giới thiệu đến các doanh nghiệp Việt Nam về Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh quốc tế Selangor.
Dự kiến sẽ diễn ra vào trung tuần tháng 10 tới tại Malaysia.
Được biết, trong năm 2000.
Tổng kim ngạch trao đổi thương mại song phương giữa Việt Nam và Malaysia đạt 11 tỷ 498 triệu đô la Mỹ.
Riêng trong tháng 4 năm 2019, hàng Việt Nam xuất khẩu sang Malaysia đạt 337,6 triệu đô la Mỹ.
Các sản phẩm xuất khẩu chủ yếu gồm máy móc thiết bị và phụ tùng.
Máy vi tính, điện tử và linh kiện, điện thoại và linh kiện, vân vân.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định thành lập Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố.
Trên cơ sở xác lập 7 trung tâm khác gồm Trung tâm Y tế dự phòng.
Trung tâm Truyền thông Giáo dục Sức khỏe, Trung tâm Dinh dưỡng, Trung tâm Phòng chống HIV/AIDS.
Trung tâm chăm sóc sức khỏe sinh sản, Trung tâm bảo vệ sức khỏe lao động và môi trường.
Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế.
CDC có chức năng tham mưu và tổ chức thực hiện hoạt động chuyên môn về phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
bệnh không lây nhiễm, phòng chống tác động của các yếu tố có nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng.
Khám, phát hiện, điều trị dự phòng và các dịch vụ y tế khác.
Đồng thời, CDC thành phố còn có chức năng dự phòng, triển khai, giám sát, phát hiện các bệnh tật trước khi xảy ra.
và những vấn đề liên quan đến sức khỏe con người và môi trường.
Việc thành lập Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật là xu hướng tất yếu nhằm tinh giản biên chế.
Sắp xếp tổ chức bộ máy, giảm đầu mối nhưng vẫn đảm bảo hiệu quả.
Giám đốc Trung tâm Dự phòng thành phố được bổ nhiệm làm Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định cập nhật bổ sung 130 dự án nhà ở gồm cả thương mại và xã hội.
Vào kế hoạch phát triển nhà ở Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2011.
Cụ thể, thành phố đã bổ sung 126 dự án nhà ở thương mại, trong đó có 3 dự án tại khu vực trung tâm hiện hữu.
7 dự án tại khu vực nội thành hiện hữu, 60 dự án tại khu vực nội thành phát triển.
Và 46 dự án tại khu vực huyện ngoại thành.
Ngoài ra, có 4 dự án nhà ở xã hội tại khu vực nội thành phát triển cũng được bổ sung vào kế hoạch này.
Theo đề án phát triển thị trường bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2016.
Diện tích bình quân nhà ở tại thành phố là khoảng 8,3 triệu m2 một năm.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cần phải đảm bảo khoảng 80.000 căn nhà mỗi năm cho người dân.
Trước tình hình dịch tả heo châu Phi bùng phát gây thiệt hại rất lớn về kinh tế.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Ủy ban Nhân dân thành phố đã khuyến khích các cơ sở.
Tăng thêm số lượng heo giết mổ để cấp đông dự trữ và chế biến.
Số lượng giết mổ mỗi đêm tăng từ 15 đến 20%.
Nhưng nguồn heo nhập vào thành phố vẫn được kiểm soát chặt chẽ trước khi đưa vào lò giết mổ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các địa phương phải kiên quyết xử lý các lò giết mổ heo lậu.
Đồng thời tăng cường công tác tiêu độc, khử trùng tại các khu vực chăn nuôi.
Các khu vực giết mổ và không sử dụng các nguồn thức ăn thừa để phục vụ chăn nuôi.
Thành phố cũng đã chỉ đạo các địa phương không tái đàn trong giai đoạn hiện nay.
Và có kế hoạch để bảo quản đàn giống để tái đàn sau này.
Cây cầu đường sắt Bình Lợi ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh sẽ bị tháo dỡ đi nơi khác.
Để phục vụ phát triển dự án giao thông thủy trên sông Sài Gòn.
Đây là cầu đường sắt vượt sông Sài Gòn đầu tiên được xây dựng năm 1900.
Với chiều dài 276 m.
Nhịp với độ tĩnh không thông thuyền thấp nên có nhịp quay ở phía bờ quận Thủ Đức cho tàu thuyền qua lại.
Cây cầu có giá trị lịch sử, văn hóa gắn với quá trình hình thành, phát triển của thành phố Hồ Chí Minh và của ngành đường sắt Việt Nam.
Do đó, việc bảo tồn nhằm lưu giữ dấu tích cầu đường sắt Bình Lợi gắn với không gian sông nước.
Để phục vụ cho việc tìm hiểu nghiên cứu khoa học về ngành đường sắt và phát triển ngành du lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cầu đường sắt Bình Lợi mới đang được thi công, dự kiến tháng 6 năm 2019 hoàn thành.
Với độ tĩnh không thông thuyền được nâng cao, đáp ứng giao thông đường sắt và đường thủy.
Thưa quý vị, thưa các bạn, ngày nay với sự trợ giúp của công nghệ thông tin.
Ngành kinh doanh khách sạn cổ điển đã trở thành ngành kinh doanh địa điểm lưu trú du lịch.
Với nhiều hình thức như khách sạn hiện đại, homestay, chia sẻ nhà, v.v.
Cùng phát triển trong một nền kinh tế tiếp thị.
Công nghệ thông tin còn giúp các nhà đầu tư xác lập mô hình kinh doanh khách sạn.
Cho phù hợp với khách hàng mục tiêu mà họ muốn hướng tới, cũng như thiết kế khách sạn.
Bên cạnh đó, công nghệ cũng giúp các cơ quan quản lý nắm bắt được thị trường.
Kịp thời điều chỉnh các chính sách cho phù hợp với chiến lược phát triển.
Của ngành kinh doanh lưu trú du lịch.
Theo con số của ngành du lịch thành phố, tính tới cuối năm 2000.
Trên địa bàn thành phố đã có 2.937 cơ sở lưu trú du lịch các loại.
Với hơn 60.000 phòng kinh doanh.
Trong đó có 1.458 khách sạn từ 1 tới 5 sao, 1.479 cơ sở lưu trú du lịch.
Hệ thống dịch vụ cơ sở lưu trú phát triển, nâng cao sức hấp dẫn cạnh tranh của du lịch.
Tuy nhiên, thực trạng ứng dụng công nghệ thông tin tại các khách sạn còn yếu.
Do thiếu chiến lược thực hiện, hạn chế về nguồn vốn đầu tư.
Hạn chế về nhân lực cũng như hạ tầng thông tin còn yếu.
Sự bùng nổ của sự phát triển của du lịch Việt Nam nói chung.
Dẫn đến là sự phát triển mạnh mẽ của ngành khách sạn trong những.
Năm vừa qua cho khách sạn nhiều cơ hội hơn.
Chúng ta đang ở trong một thời kỳ phát triển tăng trưởng tốt của ngành khách sạn.
Tuy nhiên, sự tăng trưởng tốt đó cũng kéo theo rất là nhiều những cái thách thức mới.
Sự xuất hiện của những cái mô hình lưu trú mới như là home sharing, B&B.
Nó đòi hỏi các khách sạn chúng ta phải nâng cao nữa năng lực dịch vụ của mình.
Vì song song với sự bùng nổ của các mô hình lưu trú mới, các công ty mới.
Thì chúng ta sẽ phải khẳng định được là khách hàng chúng ta đang thay đổi rất là nhiều.
Khách hàng hiện nay tìm đến khách sạn không dừng lại ở câu chuyện là.
Người ta đang tìm một nơi lưu trú nữa, người ta đang tìm đến một cái nơi.
Người ta được trải nghiệm dịch vụ cao cấp hơn.
Cơ hội cho các cơ sở lưu trú trong thời đại này đó là cái cơ hội có thể tiếp cận được.
Các dòng khách hàng một cách nhanh chóng, tiện ích và tiết kiệm hơn so với các thời đại trước.
Việc ứng dụng công nghệ hiện nay chưa được quan tâm nhiều bởi các khách sạn.
Đặc biệt là khách sạn ở các địa phương.
Chúng ta vẫn sử dụng các nền tảng được xem là thô sơ.
Bằng giấy để chúng ta kết nối các bộ phận, liên kết các bộ phận lại với nhau.
Và việc mà chúng ta không ứng dụng công nghệ trong việc mà chúng ta liên kết các bộ phận với nhau.
Nó dẫn đến là việc khách hàng sẽ không hài lòng khi người ta.
Ngay khi trong thời điểm hiện nay khách hàng đang đặc biệt quan tâm đến việc.
Người ta mong muốn nhận được một dịch vụ đồng nhất cho tất cả các khâu.
Và người ta mong muốn dịch vụ nhanh chóng và không phải muốn phải chờ đợi.
Tại cuộc tọa đàm với chủ đề kinh doanh khách sạn trong thời đại công nghệ số.
Nhiều chuyên gia và các doanh nghiệp đã cảm thấy sức nóng.
Cũng như sức ép buộc phải thay đổi từ phía các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Trong thời đại công nghệ số.
Khi mà nền kinh tế chia sẻ số đang dần hình thành rõ nét.
Khi mọi ngành kinh doanh đều hình thành nên các hệ sinh thái để hỗ trợ nhau phát triển.
Nâng cao tính cạnh tranh của toàn ngành.
Về mặt quản lý nhà nước, các chính sách được ban hành sẽ bám sát cuộc sống hơn.
Bảo đảm cho các cơ sở kinh doanh tuân thủ pháp luật.
Việc ảnh hưởng của xu hướng của cách mạng này tác động trực tiếp đến việc quản lý kinh doanh.
Cũng như vận hành của các doanh nghiệp cơ sở lưu trú du lịch và cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng chịu ảnh hưởng nếu không kịp thời nắm bắt những cơ hội.
Cũng như không kịp thời tìm ra những giải pháp để thúc đẩy cho doanh nghiệp tận dụng cơ hội này.
Cũng như tìm ra giải pháp để mà hạn chế những cái khó khăn, hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Vượt qua những cái.
Thách thức trong cái việc ứng dụng công nghệ này. Bên cạnh đó là phải làm sao tìm được những chính sách.
Vừa để thúc đẩy và vừa để hạn chế những ảnh hưởng tiêu cực, đảm bảo sự cạnh tranh một cách công bằng.
Trong cái lĩnh vực kinh doanh khách sạn trong thời đại công nghệ số.
Nhưng làm sao để các khách sạn, các cơ sở dịch vụ lưu trú, du lịch ứng dụng công nghệ một cách thành công?
Là một vấn đề rất khó, cần những bước đi thận trọng.
Bởi chi phí cho công nghệ không hề rẻ. Theo các chuyên gia.
Việc đầu tiên là các cơ sở kinh doanh cần một chiến lược kinh doanh đúng đắn.
Xác định rõ đâu là phân khúc thị trường mục tiêu, cũng như hành vi tiêu dùng của khách hàng mục tiêu.
Từ sự xác lập một chiến lược đúng đắn, chúng ta mới có thể đầu tư cho một phần mềm tương ứng.
Cũng như đầu tư xây dựng một phần cứng phù hợp.
Để mà triển khai thành công một cái ứng dụng công nghệ thông tin trong đơn vị thì chúng ta phải đảm bảo đầy đủ tất cả các thành tố.
Việc đầu tiên hết trơn, chúng ta phải xác định rõ được cái khách hàng chúng ta là ai và nhu cầu của khách hàng, mục tiêu chúng ta là như thế nào.
Trên cơ sở đó chúng ta sẽ xây dựng được một cái phần mềm nó phù hợp và đáp ứng được các cái nhu cầu đó.
Sau khi chúng ta đã có phần mềm rồi, chúng ta sẽ lựa chọn một phần cứng và đầu tư cho phần cứng cũng như một cái hạ tầng mạng thật là phù hợp.
Các giải pháp mà thường được các khách sạn lớn ứng dụng hiện nay tập trung ở ba cái nhóm.
Vấn đề chính để tối ưu hóa cái trải nghiệm của khách hàng, thứ nhất là ở ứng dụng trong công tác làm marketing.
Để phát triển các giải pháp về marketing 24/7, chúng ta sẽ chăm sóc khách hàng ở mọi lúc mọi nơi để khách hàng có thể dễ dàng tìm kiếm thông tin của chúng ta.
Cái thứ hai là ứng dụng công nghệ trong việc quản lý dữ liệu khách hàng.
Chúng ta cần phải hiểu rõ khách hàng chúng ta muốn gì và thật sự là họ là ai.
Chúng ta đưa ra những cái gói sản phẩm hay là những cái trải nghiệm tốt nhất cho người ta.
Thì là việc quản lý dữ liệu khách hàng trong thời buổi hiện nay là một trong những cái chìa khóa quan trọng để mở ra cánh cửa thành công cho khách sạn.
Và cái ứng dụng cuối cùng là một cái ứng dụng vào các kỹ thuật, các công nghệ vào các tiện ích trong khách sạn để từ đó chúng ta mang lại một cái giá trị trải nghiệm.
về pliers sutor là một nhiệm vụ mà chúng ta sử dụng để sử dụng hệ thống của sổ phòng tám digamos bốn

Thị trường mục tiêu sẽ được phân tích và xử lý những cái thói quen, hành vi tiêu dùng, những cái mong muốn.
Những cái gọi là wow effect mà khách hàng muốn trải nghiệm sẽ được cái đơn vị tư vấn tập hợp đầy đủ cái thông tin.
Và những cái thông tin đó nó sẽ giúp định hình ra một cái mô hình khách sạn như thế nào để nó có thể phục vụ tốt nhất cho cái phân khúc khách hàng mục tiêu.
Cái thị trường mục tiêu mà chủ đầu tư muốn hướng đến.
Mô hình như thế này thì mình đi mình sẽ học được những cái cách mà những nơi họ set up về cái mô hình khách sạn hoặc là mô hình vấn đề nhà hàng cà phê.
Thì mình sẽ học hỏi cách họ set up nghiệp vụ, cách họ set up nhân viên và cách họ vệ sinh.
Ví dụ như là mình sẽ học hỏi về cái họ sắp xếp, rồi cái cách vệ sinh của họ, họ làm kỹ càng như thế nào thì mình sẽ cố gắng mình đem về.
Mình áp dụng cho cơ sở của mình.
Đây cũng là một cái thách thức cho cái nền du lịch Việt Nam.
Bởi vì đa số các cái doanh nghiệp khách sạn của Việt Nam hiện tại là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Họ vừa không có đủ cái kiến thức và cái kỹ năng để hiểu biết và ứng dụng công nghệ thông tin trong lĩnh vực khách sạn.
Và đồng thời cái doanh thu của họ cũng không đảm bảo cho họ có đủ cái nguồn lực tài chính nhằm đầu tư vào những cái sản phẩm công nghệ mới.
Như vậy thì nó sẽ phải đòi hỏi một sự đồng tâm hợp lực từ tất cả các cái thành tố.
Trước đây thì cái việc mà tiếp cận và đầu tư một cái hệ thống công nghệ thì có thể nói đó là chi phí rất là cao.
Nhưng với những cái sự phát triển của cái nền tảng công nghệ 4.0 thì rất là nhiều cái công nghệ mới đã, đang và sẽ tiếp tục được đưa ra thị trường.
Sẽ giúp cho các cái khách sạn nhỏ có thể tiếp cận được và sử dụng được các cái công nghệ với cái chi phí thấp.
Thưa quý vị và các bạn, chủ trương của thành phố nhằm phát triển ngành du lịch thành một ngành kinh tế mũi nhọn đã đặt ra một bài toán có nhiều hướng tiếp cận.
Ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác marketing số, thu thập dữ liệu về những hành vi tiêu dùng của khách hàng trong ngành kinh doanh khách sạn và dịch vụ lưu trú du lịch như đã nói ở phần trên là một hướng tiếp cận.
Bên cạnh đó, cách tiếp cận từ việc khai thác những giá trị truyền thống, hình thành nên những tour du lịch hướng về cộng đồng.
Như cách làm của chính quyền quận 8 là một cách để có những bước phát triển phù hợp.
Là một quận vùng ven, có tới 23 dòng kênh trên địa bàn, có các di tích lịch sử, tâm linh và có nhiều cộng đồng dân cư miền sông nước.
Một thời buôn bán sầm uất, cảnh trên bến dưới thuyền cùng nhiều làng nghề, quận 8 thành phố Hồ Chí Minh mang trong mình nhiều tiềm năng để phát triển kinh tế du lịch.
Nhưng là một quận ven đang trong quá trình đô thị hóa nên hạ tầng còn nhiều bất cập. Chọn hướng đi phát triển.

như cách làm của chính quyền quận tám là một cách để có những bước phát triển kinh tế du lịch
như cách làm của chính quyền quận tám là một cách để có những bước phát triển phù hợp
Hướng đi đó cho phát triển kinh tế du lịch trên địa bàn quận nhận được sự ủng hộ của các doanh nghiệp làm du lịch lữ hành. Bước chân Đông Dương, như đúng với tên gọi mang bản chất khám phá, cùng với một số công ty lữ hành khác trên địa bàn, đã thiết kế các sản phẩm cho du khách nước ngoài, giúp họ có cơ hội trải nghiệm và tìm hiểu những cộng đồng dân cư miền sông nước Nam Bộ cổ xưa hiện có trên địa bàn.

hướng đi đó cho phát triển kinh tế du lịch trên địa bàn